Ai trong những người Việt Nam chúng ta đều có ước muốn được đặt chân đến đất mũi Cà Mau, điểm cuối cùng trên bản đồ hình chữ S thiêng liêng và dịu dợi của Tổ quốc.
Có điều gì đó cứ hối thúc chúng ta trên hành trình đến với mảnh đất xa xôi mà gần gũi này.
Một mảnh đất không khép lại ở tính chất miền biên viễn, mà lại mở ra trên biển Tây Nam những khát vọng của sự sinh sôi, nảy nở.
Từ thành phố Cà Mau, chúng tôi xuôi sông Gành Hào, Bãi Hát, Năm Căn và vô số kênh rạch mà tôi không thể nào nhớ hết được.
Sau khoảng 2 giờ đồng hồ, chúng tôi đã có mặt ở nơi mảnh đất tận cùng phía nam của Tổ quốc thân yêu.
Các bạn, Yến Mai đang có mặt tại đất mũi Cà Mau. Đây là điểm tọa độ số 0. Tọa độ thiêng liêng này được mô tả trên biểu tượng là hình ảnh một con tàu đang lướt sóng ra biển lớn.
Chắc quý vị qua các phương tiện truyền thông đại chúng đã biết đến hình ảnh này.
Khi nhìn biểu tượng này thì chắc rằng ai trong mỗi chúng ta cũng đều nhớ đến hai câu thơ của nhà thơ Chế Lan Viên.
Tổ quốc ta như một con tàu, mũi tàu ta đó mũi Cà Mau.
Và bây giờ Yến Mai mời quý vị hãy cùng tham quan một vòng đất mũi.
Để được thấy toàn cảnh đất, trời, biển, đất mũi.
Chúng tôi lên Vọng Hải Đài, có chiều cao 21 mét.
Nhìn ra xa, biển xanh mênh mang, những chiếc tàu đánh cá đang trên đường vào, trông như những chiếc lá xinh xinh đang đu đưa trên sóng biển.
Những cánh rừng đước, rừng mắm trông như một chiếc áo choàng khổng lồ đang choàng lên đất mũi một màu xanh bạt ngàn, tràn đầy sức sống.
Đặc biệt, nơi đây.
Ta có thể thấy mặt trời mọc trên Biển Đông và lặn ở phía biển Tây.
Đất Mũi còn là nơi tiếp giáp của hai dòng hải lưu Bắc Nam và Tây Nam với hai chế độ thủy triều khác nhau.
Tạo nên một vùng lắng đọng phù sa màu mỡ, rộng hàng mấy chục ngàn hecta, nằm dọc theo bờ biển.
Tạo thành một xóm mới gọi là xóm Mũi.
Nơi đây có mấy chục căn nhà mọc lên giữa.
Những khu rừng xanh tươi tràn đầy sức sống.
Những con người ở đây, những con người có phong cách phóng khoáng, hào hiệp.
Những con người bất chấp khó khăn gian khổ, bám đất, bám rừng, khai phá để đất mũi hoang vu xưa thành vùng đất đầy tiềm năng như hôm nay.
Chung lưng đấu cật ở vùng đất cực Nam xa xôi, tiếp giáp với biển không hề đơn giản.
Bao đời nay, để trụ lại với hy vọng an cư lạc nghiệp, người dân nơi đây liên tục phải đối chọi và sống chung với tự nhiên đầy khắc nghiệt.
Có một điều đặc biệt ở Đất Mũi, đó chính là hiện tượng phù sa bồi lấn biển một cách tự nhiên.
Người ta ước tính rằng hàng năm đất mũi sẽ lấn ra biển chừng khoảng 100 mét.
Điều này giải thích cho ý nhị của lời bài hát Đất mũi Cà Mau.
Một hạt phù sa lấn biển thêm rừng, về quê em.
Đất cũng sinh sôi. Thật ý nghĩa và thú vị đúng không thưa quý vị?
Ấp Xóm Mũi có hơn 350 hộ thì có khoảng 300 ngôi nhà không cửa.
Khoảng năm 1995 trở về trước thì số nhà không cửa ở ấp này là 100%.
Mà nói đến xóm Mũi đó thì người địa phương khác đến cũng như là ở đây thì hình dung được cái xóm Mũi là xóm không cửa, nhà không cửa đó.
Ở Xóm Mũi là hầu như là nhà không có cửa, nhà không có cửa. Về cái an ninh trật tự người ở đây là rất là ổn định.
Do quá trình đô thị hóa, những ngôi nhà xây khang trang ngày càng mọc lên nhiều hơn.
Nên nhà không cửa ở đất mũi cũng dơi dần theo năm tháng.
Hiện chỉ còn hơn 80% nhà không cửa.
Tuy nhiên, điều thú vị là tài sản của gia chủ.
Từ trước ra sau, tivi, tủ lạnh, xe máy, tủ quần áo, phơi bày ra hết giữa ngôi nhà không cửa.
Như sự cởi mở và phóng khoáng của con người nơi đây.
Vì trước đây thì nó còn rừng rậm, rừng rồi dữ lắm, nó đặc, thành ra muỗi nó nhiều.
Là coi như là bà con không có làm cửa để chiều lại là chẳng hạn như này nè.
Chiều là cái mình dở dáng cái mình dụm ở dưới bếp ung.
Là cho nó khói nó lên, nó bực lên thì nó tỏa đầy nhà hết.
Là khói nó tỏa ra, nó đuổi xua muỗi chạy ra ngoài.
Cộng thêm với cái thứ hai nữa là cái vấn đề an ninh trật tự.
Là ở đây theo tôi biết cái vụ mà mất trộm ở trong nhà trong cửa.
Theo tôi biết hồi đó giờ chưa có khi nào mà xảy ra cái vấn đề đó.
Theo nhiều người, do đất mũi chỉ có một con đường.
Nên dù có muốn lấy trộm xe máy.
Thì kẻ trộm cũng không có đường tẩu tán, nên chẳng lo mất.
Tuy nhiên, đó chỉ là một phần nhỏ của lý do.
Cái chính là do bà con ở đây không có tính tham lam.
Có một mối quan hệ mật thiết không thể tách rời, đó chính là đất gắn liền với dân.
Vâng, đó là điều mà chúng tôi muốn nói đến cộng đồng dân cư đã sinh sống từ bao đời nay tại đất Mũi.
Đến với đất Mũi, chúng ta phải qua một làng chài nắng gió.
Ven tuyến sông thông ra biển.
Địa danh của làng chài này là Xóm Mũi.
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị hãy cùng trò chuyện với một vài hộ dân nơi đây nhé.
Vâng, em chào chị ạ.
Chị có thể cho em biết là mình sinh sống tại Đất Mũi đã bao nhiêu lâu rồi ạ?
Từ hồi xưa tới giờ, từ nhỏ tới lớn luôn.
Rồi cái công việc làm ăn của gia đình mình là công việc gì hả chị?
Đi làm lưới biển này nè.
Đi ghe lưới.
Cái con tàu này.
Đã gắn bó với gia đình mình bao nhiêu lâu rồi ạ?
Cũng lâu rồi, cũng vài chục năm rồi.
Những cái công nhân thủy thủ trên tàu là người dân nơi đây hay là nơi khác đến vậy chị?
Cũng người ở đây, người vùng này rồi mình kêu đi.
Chuyến đi biển của anh như vậy là sẽ kéo dài trong bao nhiêu lâu hả chị?
Đi cách khoảng 7-8 ngày, mình đi một chuyến cả 5 ngày mới có vô.
Về việc cũng như là sức khỏe cũng như là cái tính chịu.
Chịu khó trong cái công việc này như thế nào hả chị?
Nói chung thì cực lắm.
Mà nhằm khi vô ngay mùa rồi mà nhằm khi có khi mà cá mắm rồi xong là có khi tới sáng rồi đi luôn cũng không chừng.
Nói chung thì cái nghề này nó cực lắm.
Hằng ngày anh đi biển, còn chị ở nhà thì làm những công việc gì hả chị?
Giá lưới trong nhà cửa giá lưới cá mắm rồi.
Vậy thu nhập bình quân của mình khoảng bao nhiêu một tháng hả chị?
Tháng cái đó tùy theo nước nó vô mùa cá rồi nữa.
Như chúng thì một con nước 20-30 triệu cũng có.
Còn như hết mùa thì gió, sóng gió quá thì mình không có đi.
Rồi ở đây việc học hành của con em mình như thế nào hả chị?
Nếu ghe lớn thì mấy người có ghe lớn thì người ta đi cũng thoải mái, con người ta ăn học cũng thoải mái.
Còn như xuồng nhỏ rồi không có điều kiện đó.
Thì buộc phải đi mần người này người kia thêm, mướn cái này mướn cái kia vậy đó.
Thì mần thì nếu như mà mình có ghe lớn rồi á thì sóng gió mình đỡ.
Còn như không có ghe lớn là sóng gió hơi hơi là ở nhà hết trơn rồi, đâu có ai dám đi đâu.
Tại vì xuồng nhỏ không mà đâu có ai dám mà ra đâu.
Vậy chị có những cái đề xuất hay là ý kiến gì về việc phát triển ngành nghề của mình hả chị?
Thì muốn thí dụ như ở đây thì ghe biển rồi nói chung ghe.
Lớn thì chỉ có đáy hàng khơi thôi.
Còn như lưới này thì cũng không có được nhiêu chiếc ghe lớn hết trơn á.
Như nhà nước mà nếu có đưa ra cái nguồn vốn được như vậy á.
Thì người dân ở đây người ta mừng.
Ta được có ta mở mang rồi lên.
Ta mở rộng ghe lớn đồ lưới này lưới kia đồ để người ta làm.
Để cuộc sống nó phát triển hơn.
Vùng đất biết đi ấy đã được UNESCO công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Và khu Ramsar thứ 2088 của thế giới.
Các nghiên cứu đánh giá về đa dạng sinh học đã thống kê được.
Khu vực vườn quốc gia mũi Cà Mau có tới 109 loài cây rừng ngập mặn.
Loài cá dùng nước lợ gian biển, khoảng 450 loài động thực vật đáy.
Có quan hệ hữu cơ với hệ sinh thái rừng ngập mặn tại Cà Mau.
Phần lớn du khách, đặc biệt các đoàn khách quốc tế.
Hào hứng khi được khám phá vẻ đẹp tự nhiên và môi trường sinh thái rừng, biển ở mũi Cà Mau.
Đến đây, du khách còn được thỏa sức trải nghiệm với các loại hình du lịch đặc sắc như.
Câu cua, giăng lưới bắt cá, mò sò, sổ tôm.
Tham gia nấu ăn và sinh hoạt cùng người dân làm du lịch sinh thái cộng đồng.
Mỗi hộ có 5 đến 9 hecta rừng kết hợp nuôi trồng thủy sản.
Nhưng thủy sản nuôi dưới tán rừng.
Chủ yếu phục vụ để du khách thỏa sức khám phá, săn bắt, hái lượm.
Nói về xóm Mũi đó là cái mình nghĩ đến là cái vùng đất thiêng liêng của Tổ quốc.

Mũi Cà Mau là một địa chỉ hấp dẫn với nhiều người.
Khi nơi đây có hệ sinh thái rừng ngập mặn độc đáo.
Có nhiều đặc sản còn mang dư vị mặn mòi của biển cả.
Có những con người bao năm thủy chung với đất trời, với thiên nhiên.
có những con người bao năm thủy chung với đất trời với thiên nhiên

Cá kèo đỏ.
cái nguồn cá tươi ở đâu để mình có mình phơi thế này hả cô
Nguồn cá tươi ở đâu để mình có mình phơi thế này hả cô?
Mình đi mua mấy người đáy lưới, vô mua gom lại cái mình muối mình phơi.
Mình bán cho mấy người, người ta lại người ta mua, người ta đi chơi.

Những ngày thời tiết không được tốt thì như thế nào?
Mình vô bọc mộ vô bọc bọc vậy cái mình muối nước đá lại.
Qua ngày sau rửa lại mình phơi.
cái thu nhập bình quân hàng tháng của gia đình là bao nhiêu hả cô

Cái này không có ra biết được, vì nhiều khi tới nước thì thất trúng.
Thất thì mình làm đâu có nhiêu đâu.
Còn trúng thì cũng một tháng làm chỉ được có mấy ngày thôi.
Nước đóng được có, nhiều khi đóng được 5-6 ngày, nhiều khi đóng có một bữa một thì tề thổi nghỉ nữa.
Thời tiết bây giờ nó thay đổi tùm lum hết trơn. Giờ cũng.
Không biết nữa.
Không có dự đoán được.
Mũi Cà Mau đã đi vào trang văn, trang thơ, bài ca của không biết bao văn nhân, thi sĩ từ xưa đến nay.
Vì thế, mũi Cà Mau sẽ là một điểm đến của du khách trong và ngoài nước.
Và không ít du khách sau khi đến đây đã trầm trồ khen ngợi vẻ đẹp, tuy còn hoang sơ nhưng lại làm say lòng người của vùng đất này.
Đất Mũi không xa lắc xa lơ, mà đó là nơi gần gũi của những tấm lòng.
Khoa học ngày càng phát triển, càng xuất hiện thêm nhiều luận bàn đâu là điểm cực nam của Tổ quốc.
Khoa học thực chứng giúp chúng ta có cái nhìn chính xác và làm phong phú hơn sự hiểu biết của con người.
Thế nhưng địa danh Đất Mũi gắn liền với xóm Mũi thuộc xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau đã khắc sâu vào tâm trí của những con người Việt Nam.
Tạm.
tạm biệt những con người việt nam
Tạm biệt những con tàu, căn nhà, những bãi phơi cá tanh nồng.
Không thể quên được những nghĩa cử, từng câu nói, nụ cười hào sảng mà những người dân nơi đây mang lại.
Chắc chắn là chúng tôi và các bạn tôi sẽ trở lại lần nữa, hòa mình cùng sự giàu đẹp đi lên của xóm Mũi.